At the center of this conflict is Israel's military occupation of one Palestinian territory, the West Bank. Xung đột và mâu thuẫn giữa Israel và các lực lượng người Palestine luôn là câu chuyện dai dẳng trong gần một thế kỷ qua.
Những cuộc đụng độ quân sự đẫm máu giữa hai bên tại đây đã gây ra quá nhiều đau thương, mất mát trên dải đất Gaza.
Nhưng những gì đã diễn ra trong một tuần qua vẫn đang gây ra những cú sốc rất lớn đối với cộng đồng quốc tế.
Bởi quy mô và những rủi ro vô cùng lớn của nó.
Tính đến nay, thì hơn 1.000 người đã thiệt mạng trong các đợt tấn công của lực lượng Hamas xuống lãnh thổ Israel.
Con số thương vong gần như tương tự cũng là những gì người Palestine phải hứng chịu trong chiến dịch quân sự đáp trả của Israel tại Gaza.
Thông báo của quân đội Israel cho biết đã kiểm soát phần lớn miền Nam và tái chiếm toàn bộ khu vực biên giới với Gaza.
Trong khi đó, thì giao tranh cũng tiếp diễn tại khu vực biên giới phía bắc của Israel giáp với Liban, với các màn pháo kích qua lại giữa hai bên.
Cùng ngày, quân đội Israel đã lần đầu tiên đáp trả bằng pháo kích từ khu vực cao nguyên Golan chiếm đóng.
Sau khi nhiều đạn pháo được bắn về đây từ phía Syria.
Bóng ma cuộc chiến.
Tranh 19 ngày Yom Kippur cách đây đúng 50 năm đang dần tái hiện.
Nhưng trong một bối cảnh mới có nhiều ẩn số và nguy cơ khó lường hơn.
Ngày 7 tháng 10 năm 2023, còi báo động đồng loạt vang lên khi chính phủ Israel tuyên bố nước này đang trong tình trạng báo động chiến tranh.
Lực lượng phòng vệ của Israel đã hoàn toàn bị bất ngờ khi Hamas bắn hàng nghìn quả rocket.
Và tiến hành đột kích hiệp đồng bằng đường bộ, dù lượn trên không, đường biển, tấn công đồng loạt vào nhiều thị trấn, khu định cư Israel.
Để đáp trả, quân đội Israel ồ ạt không kích nhiều địa điểm và tiêu diệt hàng trăm tay súng Hamas tại dải Gaza.
Quân đội Israel cũng gọi tái ngũ hàng chục nghìn quân nhân từ lực lượng dự bị để chuẩn bị cho một chiến dịch phản công quy mô lớn nhất trong nhiều năm qua.
Những gì đã xảy ra chưa bao giờ được chứng kiến ở Israel.
Tôi xin bảo đảm rằng điều đó sẽ không lặp lại một lần nữa.
Israel sẽ ngay lập tức dùng toàn bộ sức mạnh để tiêu diệt Hamas.
Trong khi đó, lãnh đạo Hamas tuyên bố cuộc chiến có thể kéo dài khi.
Lực lượng này mới sử dụng một phần nhỏ lực lượng tham gia chiến dịch tấn công Israel.
Con số chưa được xác nhận cho biết gần 2.000 thành viên Hamas đã tham gia giao tranh, trong tổng con số 40.000 người chỉ tính riêng ở dải Gaza.
Trước những hành động từ Israel, chúng tôi tuyên bố rằng sẽ không có lằn ranh đỏ hay các quy tắc giao tranh gì.
Nhưng con số hàng ngàn thương vong tăng từng ngày do đạn pháo chỉ là một phần rủi ro.
Nguy cơ thảm họa nhân đạo đang ở ngay.
Trước mắt khi Israel phong tỏa toàn bộ biên giới dải Gaza, ngừng cung cấp điện, nhiên liệu và hàng hóa tới khu vực đang có hơn 2 triệu người sinh sống trên diện tích chỉ 362 km vuông.
Hơn 123.000 người đã phải rời bỏ nhà cửa ở Gaza, gần một nửa trong số đó đang tạm trú tại các trường học, vốn cũng không an toàn ở thời điểm này.
Trước diễn biến căng thẳng leo thang tại dải Gaza, đặc phái viên Liên Hợp Quốc tại Trung Đông đã gọi đây là tình huống bên bờ vực nguy hiểm, có thể đẩy xung đột Israel-Palestine lên một nấc thang căng thẳng chưa từng thấy.
Trong khi thừa nhận những lo ngại an ninh chính đáng của Israel, thì tôi cũng nhắc nhở Israel rằng các hoạt động quân sự phải được tiến hành theo đúng luật nhân đạo quốc tế.
Người dân phải luôn được tôn trọng và bảo vệ. Cơ sở hạ tầng dân sự không bao giờ là mục tiêu.
Chúng tôi đã có báo cáo về việc tên lửa của Israel tấn công các cơ sở y tế ở Gaza, cũng như các tòa tháp dân cư nhiều tầng và một nhà thờ Hồi giáo. I appeal to all parties and those who have an influence over those parties to avoid any further
Tuy nhiên, như thường lệ, cuộc xung đột không chỉ gây rung động mà còn tạo ra những màn tranh cãi nảy lửa trong cộng đồng quốc tế.
Đồng minh thân cận của Israel là Mỹ cho biết đã tăng cường các phi đội máy bay chiến đấu F-35, F-15, F-16 và A-10 của không quân Mỹ trong khu vực, đồng thời cung cấp đạn dược cho Israel.
Đội ngũ của tôi đã liên lạc thường xuyên với các đối tác Israel cũng như các đối tác trong khu vực và trên thế giới.
Kể từ khi khủng hoảng bắt đầu, chúng tôi đã tăng cường viện trợ quân sự bao gồm đạn dược và tên lửa đánh chặn cho hệ thống vòm sắt của Israel.
Chúng tôi sẽ bảo đảm rằng Israel sẽ có đủ các nguồn lực quan trọng để bảo vệ các thành phố và người dân của mình.
Tôi tin nhiều người sẽ đồng ý với tôi rằng đây là một ví dụ rõ ràng về sự thất bại trong các chính sách Trung Đông của Mỹ.
Họ đã cố gắng độc quyền dàn xếp hòa bình, nhưng đáng tiếc là họ không chú ý đến việc tìm kiếm những điều khoản thỏa hiệp có thể chấp nhận được cho cả hai bên.
Trung Quốc sẵn sàng duy trì trao đổi và phối hợp với Ai Cập, thúc giục các bên trong xung đột ngừng bắn và chấm dứt bạo lực ngày càng sớm càng tốt.
Hamas đã giành quyền kiểm soát khu vực dải Gaza từ năm 2007 từ phong trào Fatah thuộc Tổng thống Mahmoud Abbas ở bờ Tây, vốn được quốc tế công nhận là chính quyền Palestine chính thức.
Fatah và Hamas là hai phong trào có vai trò chủ đạo ở Palestine, nhưng mỗi bên lại theo đuổi lập trường khác nhau trong vấn đề Israel, cho dù đều nhắm tới đích thành lập một nhà nước Palestine theo đường biên giới năm 19.
Trong khi Hamas chủ trương đối đầu với Israel bằng vũ lực và không công nhận Israel, không đàm phán với nhà nước Do Thái.
Thì Fatah theo đuổi con đường đàm phán hòa bình. Lực lượng Hamas đi theo hệ tư tưởng Hồi giáo, trong khi Fatah theo thế tục.
Hệ lụy của thực trạng chia rẽ này đó là các cuộc xung đột không thể ngăn chặn xảy ra thường xuyên giữa Hamas và Israel với quy mô và mức độ khác nhau.
Nhìn những gì đang diễn ra, giới quan sát quân sự quốc tế cho rằng lực lượng Hamas rõ ràng đã gây được bất ngờ với một sự chuẩn bị kỹ lưỡng, khiến cho Israel không kịp trở tay.
Ngay cả khi quốc gia Do Thái sở hữu hệ thống tình báo điện tử hiện đại và những vũ.
Phòng không hiệu quả nhất. Tuy nhiên thì nếu đặt mục tiêu giành lại các vùng đất người Do Thái đang chiếm giữ thì không có cơ sở.
Vậy thì cuộc tấn công Hamas nhằm đạt được mục đích gì và tại sao lại là lúc này?
Trong chiến dịch có tên gọi Bão Al-Aqsa vừa qua, Hamas đổ lỗi cho hành vi xúc phạm nhà thờ Al-Aqsa từ phía Israel.
Đền Al-Aqsa ở Đông Jerusalem là một trong những địa điểm bị tranh chấp khốc liệt nhất trên thế giới và chứng kiến các cuộc đụng độ đẫm máu giữa các tín đồ Hồi giáo với các lực lượng Israel.
Nhưng rõ ràng đây chỉ là một cao trào mới của những tranh chấp tôn giáo và lãnh thổ dai dẳng trong suốt 100 năm qua.
Vùng lãnh thổ Palestine ngày nay gồm ba khu vực lớn: bờ tây sông Jordan, một phần phía đông Jerusalem và phần lãnh thổ tách rời, dải Gaza.
Tình trạng mâu thuẫn này đã khiến các cuộc chiến tranh và xung đột giữa Israel và cộng đồng Ả Rập liên tục diễn ra.
Với mỗi lần đụng độ thì Israel lại lấn thêm một chút đường biên giới so với năm 1997.
Ngày nay, Gaza cùng với bờ Tây là hai vùng lãnh thổ mà người Palestine thực hiện quyền tự trị, song bị hạn chế.
Israel duy trì quyền kiểm soát không phận và lãnh thổ hàng hải của Gaza, đồng thời thực thi lệnh phong tỏa cùng với Ai Cập.
Chính phủ của Thủ tướng Israel Netanyahu còn triển khai kế hoạch xây dựng 5.000 nhà tái định cư mới cho người Israel.
Dù việc xây dựng khu định cư trên đất của người Palestine đi ngược với luật pháp quốc tế và bị chính phủ Mỹ lên án.
Trong khi đó, bờ Tây vẫn là nơi gia tăng các cuộc tấn công của người định cư Israel nhằm vào người Palestine.
Theo cơ quan nhân đạo của Liên Hợp Quốc, những người định cư Israel đã tấn công bạo lực người Palestine ít nhất 700 lần trong năm 2023, mức cao kỷ lục được ghi nhận.
Người Israel và người Palestine đã sống trong xung đột quá lâu. Cuộc xung đột này không chỉ là xung đột trên đất liền.
Vì cả hai dân tộc đều có quyền gọi Israel và Palestine là nhà của họ.
Nó không chỉ là một cuộc xung đột lịch sử, cá nhân và tập thể.
Đó là một cuộc xung đột về quyền cùng tồn tại của hai nhà nước.
Do đó, giải pháp hai nhà nước là cách duy nhất để đạt được nền hòa bình bền vững và lâu dài tại khu vực.
Thế nhưng chiến dịch tấn công bất ngờ với quy mô chưa từng có của Hamas từ dải Gaza cùng sự đáp trả quyết liệt của Israel đã khiến thế giới tuần qua chấn động.
Mọi người đều nói về việc Hamas yên tĩnh và ổn định. Toàn bộ khái niệm cấu trúc này đã tan vỡ trước mắt chúng ta một cách vô cùng tàn khốc.
Sự tàn khốc đó thể hiện ở con số 700 người Do Thái thiệt mạng.
Hàng nghìn người khác bị thương và nhiều người bị bắt cóc.
Nhưng điều then chốt quyết định thời điểm Hamas phát động tấn công là quá trình bình thường hóa đang tăng tốc giữa Israel với các nước Ả Rập, vốn được thúc đẩy bằng Hiệp định Hòa bình Abraham do Mỹ khởi xướng.
Tiến trình này có thể khiến Israel gia tăng sức mạnh cạnh tranh trong khu vực.
Và cuộc tấn công này có thể là lời nhắc nhở và biểu dương sức mạnh của Hamas và làm chệch hướng tiến trình đàm phán giữa Ả Rập Xê Út, Israel và Mỹ.
Vì thế có lý do để lo ngại rằng cuộc xung đột với những mâu thuẫn cũ trên bối cảnh mới của các cuộc cạnh tranh và tập hợp lực lượng của các cường quốc được cho là sẽ tạo ra những hệ lụy vô cùng khó lường. מהבוקר מדינת ישראל נמצאת במלחמה. היעד הראשון שלנו
Một câu hỏi nữa đang được đặt ra vào lúc này là các bên trong cuộc xung đột sẵn sàng leo thang đến đâu và cuộc chiến này sẽ tác động thế nào tới bối cảnh chung của thế giới, đặc biệt là cuộc xung đột tại Ukraine.
Nhiều nhận định cho rằng sau các cuộc không kích.
Một chiến dịch trên bộ do Israel phát động vào dải Gaza sẽ khiến tình hình leo thang lên mức rất khó kiểm soát.
Ở chiều ngược lại, nhóm Hezbollah ở Liban cũng tuyên bố tấn công ba địa điểm tranh chấp ở Israel, làm dấy lên lo ngại về một cuộc xung đột khu vực rộng hơn.
People have been internally displaced in Gaza due to Sự leo thang quân sự những ngày qua đã gây ra nhiều đau khổ và tàn phá.
Nó đã cướp đi sinh mạng của rất nhiều dân thường, bao gồm cả trẻ em.
You've heard the Secretary General on what we're seeing already in Gaza. Giao tranh có khả năng dẫn đến một cuộc khủng hoảng an ninh và nhân đạo không thể giải quyết và tiếp tục thúc đẩy chủ nghĩa cực đoan, không chỉ ở Israel và Palestine, mà còn trong toàn bộ khu vực. Six healthcare workers have also been killed.
Và đây có thể coi là bài toán khó đối với chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden ở thời điểm này.
Theo nhận định của chuyên gia từ Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW có trụ sở tại Mỹ, xung đột Israel-Hamas hiện nay sẽ làm giảm sự ủng hộ mà phương Tây dành cho Ukraine bởi vì họ có thêm mối bận tâm mới.
Tất nhiên, đây là điều mà phía Nga ủng hộ.
Mỹ và các đồng minh nên tập trung giải quyết xung đột Palestine, Israel, thay vì can thiệp vào việc riêng của Nga và viện trợ quân sự cho Ukraine.
Mỹ là quốc gia duy nhất có thể tác động lên Israel. Tuy nhiên, điều Nhà Trắng làm hiện chưa thể hiện nhiều thái độ, ngoại trừ những tuyên bố huy động không quân và hỗ trợ vũ khí cho Israel. Good afternoon. You know, there are moments in this life
Cho đến nay, chưa có một phản ứng thái quá đáng kể nào.
Câu hỏi đặt ra là, làm thế nào chúng ta
Có thể giảm đáng kể các cuộc tấn công, đặc biệt là các cuộc tấn công bằng tên lửa nhằm vào các khu dân cư.
Theo giới quan sát, phản ứng thận trọng của chính quyền Tổng thống Biden cũng nhất quán với chủ trương giảm ảnh hưởng của Mỹ ở Israel, Palestine và thúc đẩy các nỗ lực ngoại giao cho cả khu vực Trung Đông.
Có một yếu tố nữa khiến cho Mỹ không liên hệ với Hamas vì vẫn coi lực lượng này là tổ chức khủng bố.
Do đó, hy vọng về vai trò trung gian hòa giải, lúc này dư luận đang ít đặt ở chính quyền Tổng thống Biden.
Thay vào đó là chuyển sang cho Liên Hợp Quốc và Ai Cập, với sự trông đợi một lệnh ngừng bắn sớm có hiệu lực.
Ngày 10 tháng 10, Ai Cập thông báo sẽ cử các bác sĩ và gửi một đoàn xe viện trợ chở đầy thực phẩm và thiết bị y tế đến dải Gaza thông qua cửa khẩu Rafah.
Theo tuyên bố, thì chính phủ Ai Cập cam kết tiếp tục nỗ lực gửi thêm viện trợ nhân đạo dưới mọi hình thức cho đến khi tình hình được cải thiện ở các vùng lãnh thổ của người Palestine.
Cùng ngày 10 tháng 10, Quốc vương Abdullah II của Jordan đã ban hành chỉ thị gửi viện trợ nhân đạo và hỗ trợ y tế khẩn cấp cho người Palestine ở dải Gaza thông qua cửa khẩu Rafah của Ai Cập, bất chấp những cuộc pháo kích vẫn đang không ngừng của phía Israel ở dải Gaza.
Các ngoại trưởng của Liên minh châu Âu EU kêu gọi thiết lập những hành lang nhân đạo cho những người muốn rời khỏi vùng xung đột. Border crossing from Gaza into Egypt right now.
Là quốc gia Ả Rập đầu tiên công nhận và thiết lập quan hệ ngoại giao với Israel năm 1979, cùng với sự gần gũi về mặt địa lý.
Ai Cập có nhiều điều kiện để trở thành trung gian hòa giải xung đột Israel-Hamas.
Nhớ lại cuộc xung đột Israel-Hamas năm 2014, vào tháng 7 năm này, Ai Cập đã nhiều lần đề xuất ngừng bắn và nỗ lực này được quốc tế đánh giá cao vào thời điểm đó. Blockade of Gaza, this border has been controlled by Egypt as well. Actually, in effect, participated in the blockade of Gaza.
Việc bị Israel phong tỏa biến dải Gaza trở thành một nhà tù mở.
Do đó, Ai Cập với tư cách là cánh cửa duy nhất không bị Israel kiểm soát để dải Gaza kết nối với thế giới, buộc phải hành động để giải quyết xung đột ở vùng lãnh thổ nhạy cảm này.
Ai Cập có lợi ích ưu tiên trong việc sử dụng vị trí địa lý gần dải Gaza để tận dụng sức mạnh ngoại giao của mình.
Các nước đều khẳng định lập trường ủng hộ sự nghiệp đấu tranh chính nghĩa của người Palestine, đồng thời nhấn mạnh sự cần thiết tìm kiếm một giải pháp chính trị bảo đảm tất cả các quyền công bằng và hợp pháp của Palestine. In recent years, multilateralism has come under great strain.
Hòa bình và ổn định không thể đạt được nếu không có một giải pháp công bằng và toàn diện về vấn đề Palestine dựa trên cơ sở giải pháp hai nhà nước.
Trong khi đó, tại châu Âu, Liên minh châu Âu EU đã tiến hành họp khẩn với tuyên bố chung phản đối các hành động phong tỏa dải Gaza.
Các ngoại trưởng EU nhấn mạnh phải tôn trọng luật pháp quốc tế, luật nhân đạo quốc tế, đồng nghĩa không được phong tỏa nguồn cung nước, điện hoặc lương thực cho người dân tại dải Gaza.
Hiện ngoài Ai Cập, Hamas đã mở rộng quan hệ thêm với một số đối tác mới như Qatar, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan khẳng định.
Ủng hộ sự nghiệp chính nghĩa của người Palestine và ủng hộ giải pháp hai nhà nước cho cuộc xung đột Israel-Palestine.
Ông đồng thời đề xuất làm trung gian hòa giải để chấm dứt bạo lực giữa hai bên.
Quốc vương Abdullah II của Jordan cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc kiềm chế leo thang căng thẳng, bảo vệ dân thường và tôn trọng luật nhân đạo quốc tế.
Một yếu tố đáng chú ý nữa là cuộc tấn công của Hamas sẽ là một phép thử đối với tiến trình bình thường hóa quan hệ giữa Ả Rập Xê Út và Israel.
Bởi sẽ có nhiều tiếng nói cho rằng bình thường hóa giữa Ả Rập và Israel chỉ có thể gắn liền với giải pháp cho người Palestine.
Giới phân tích quốc tế đánh giá cuộc khủng hoảng giữa Israel với người Palestine vốn đã là một cuộn chỉ rối.
Nay thêm yếu tố xung đột vũ trang với Hamas lại càng rối thêm.
Bối cảnh phức tạp hiện nay cho thấy cả Israel và phía Hamas đều có những toan tính riêng. מהבוקר מדינת ישראל נמצאת במלחמה.
Nhưng với những ai còn đặt niềm tin vào hòa bình, hãy.
Nhớ đến sự kiện cách đây tròn 30 năm, đó là Hiệp định Oslo năm 1993.
Trong đó, nhà lãnh đạo PLO Arafat bắt tay hòa bình với Israel, đồng ý công nhận Israel.
Đổi lại thì phía nhà nước Do Thái rút quân khỏi bờ Tây và dải Gaza trong vòng 5 năm để tạo điều kiện cho việc thành lập nhà nước Palestine độc lập.
Vào thời điểm đó thì hiệp định này được coi là một bước đột phá tích cực trong tiến trình hòa bình Trung Đông.
Vậy thì hãy chờ xem cuộn chỉ rối hiện nay sẽ được gỡ đến đâu.
Tùy thuộc vào bước đi tiếp theo của các bên trong những ngày sắp tới.
Mà việc này trước hết đòi hỏi sự tỉnh táo của những cái đầu lạnh và một trái tim yêu thương hòa bình.